Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết đánh giá quý I năm 2023.
Và triển khai nhiệm vụ kế hoạch quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong quý 1 năm 2017 tiếp tục được cải thiện, tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên, báo cáo cũng đã chỉ ra công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Vẫn còn một số tồn tại hạn chế và những vụ việc như vụ việc xảy ra ngày hôm nay.
Tại tỉnh Hà Nam là điều rất đáng tiếc.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gửi lời chia buồn và thăm hỏi sâu sắc.
Đến gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vào sáng nay ở Hà Nam.
Phó Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Hà Nam và các cơ quan liên quan tổ chức thăm hỏi.
Động viên và huy động mọi lực lượng, thuốc để cứu chữa người bị nạn.
Nhằm hạn chế thấp nhất thương vong có thể xảy ra.
Phó Thủ tướng yêu cầu các cơ quan của ngành công an khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Của vụ tai nạn nhằm xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo chương trình công tác, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia họp định kỳ hàng quý.
Vào tuần cuối quý hoặc đầu quý sau.
Tuy nhiên, trong quý 1 năm nay, tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trong 2 tháng và tuần đầu của tháng 3 vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn.
Giao thông đặc biệt nghiêm trọng cả trên đường bộ, đường sắt và đường thủy, gây thiệt hại rất lớn.
Về người và tài sản của nhân dân.
Vì vậy, Phó Thủ tướng đã yêu cầu tổ chức phiên họp sớm hơn thường lệ.
Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm 2017, toàn quốc đã xảy ra 3.465 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 1.570 người, bị thương 2.660 người.
So với tháng 2 đầu năm 2016, tai nạn giao thông giảm cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Theo phân tích nguyên nhân tai nạn giao thông đường bộ cho thấy, có 30,2% do người điều khiển phương tiện.
Vi phạm làn đường, phần đường, 7,6% do vi phạm tốc độ xe chạy, 12,5% do chuyển hướng không chú ý.
Do quy trình thao tác xe và 5,2% do vượt xe.
Về phương tiện gây tai nạn.
Mô tô chiếm 68,1%, ô tô 28%. Về tuyến đường xảy ra tai nạn, quốc lộ chiếm 44,4%, tỉnh lộ và giao thông nông thôn chiếm 52.
Mặc dù tình hình trật tự an toàn giao thông trong quý 1 năm 2017 tiếp tục được cải thiện, tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông vẫn còn một số tồn tại, vẫn còn tồn tại các điểm đen.
Điểm tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông chưa được xử lý rứt điểm.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ rõ tình trạng vi phạm hành lang an toàn giao thông.
Lấn chiếm lòng lề đường bộ, đường sắt trái phép diễn ra tràn lan, vẫn còn tồn tại lối đi dân sinh bất hợp pháp qua đường sắt.
Chưa có quy định pháp lý về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm đối với người thực thi công vụ trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Còn một bộ phận người thực thi nhiệm vụ có biểu hiện hạn chế về năng lực, thiếu trách nhiệm, dung túng vi phạm, thậm chí tiêu cực, làm trái quy định.